Ngày 6 tháng 5, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Hà Nam phối hợp với Viện Huyết học.
Truyền máu Trung ương tổ chức khai trương điểm hiến máu cố định của tỉnh.
Điểm hiến máu cố định của tỉnh Hà Nam được đặt tại Hội Chữ thập đỏ tỉnh.
Thời gian từ 8 giờ đến 16 giờ 30 thứ hai của tuần thứ hai và tuần thứ tư hàng tháng. Đây là chủ trương của Ban.
Chỉ đạo quốc gia vận động hiến máu tình nguyện nhằm duy trì và thúc đẩy thường xuyên hoạt động.
Hiến máu tình nguyện tại mỗi địa phương, tạo điều kiện thuận lợi cho người tham gia hiến máu.
Cũng như nâng cao hiệu quả công tác tiếp nhận máu.
điểm hiến máu cố định của tỉnh hà nam được đặt tại hội chữ thập đỏ tỉnh

chỉ đạo quốc gia vận động hiến máu tình nguyện nhằm duy trì và thúc đẩy thường xuyên hoạt động hiến máu

Ngày thứ hai của tuần thứ hai và tuần thứ tư trong tháng và từng bước.

chỉ đạo quốc gia vận động hiến máu tình nguyện điểm hiến máu cố định của tỉnh

Cái tuyên truyền vận động để cho nhân dân nắm được cái mục đích ý nghĩa cũng như nắm được những cái lịch như vậy để sẵn sàng tham gia đến hiến máu. Ngay sau lễ khai trương.
Đông đảo các tình nguyện viên đã tham gia hiến những giọt máu hồng.
Để góp phần phục vụ cấp cứu và điều trị thường xuyên cho người bệnh.